Về vụ án vi phạm các quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại khu đất số 1 Trần Hưng Đạo, thành phố Nha Trang, tức trụ sở cũ trường chính trị tỉnh Khánh Hòa.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Khánh Hòa đã đưa vụ án ra xét xử sơ thẩm.
Trong vụ án này, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Khánh Hòa truy tố 13 bị cáo.
Gồm Nguyễn Chiến Thắng, Lê Đức Vinh, hai cựu chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Và Đào Công Thiên, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Nguyễn Chiến Thắng, Lê Đức Vinh, hai cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Cùng 10 người khác đều là cựu cán bộ của các sở ngành của tỉnh này.
Theo cáo trạng, Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa triển khai thực hiện dự án xây mới trường chính trị tỉnh Khánh Hòa.
Nằm ở xã Phước Đồng, thành phố Nha Trang theo hình thức hợp đồng BT do công ty cổ phần Thanh Yến thực hiện.
Đổi lại, doanh nghiệp này được giao khu đất hơn 7.300 m hai của trường chính trị tỉnh cũ nằm tại số 1.
Trần Hưng Đạo, thành phố Nha Trang để đầu tư làm khu phức hợp thương mại, dịch vụ, khách sạn, nhà ở trung cư Nha Trang Center 2.
Quá trình thực hiện, các bị cáo nói trên bị xác định có hành vi trái quy định của pháp luật trong việc cấp giấy chứng nhận.
Đầu tư, thỏa thuận và điều chỉnh phương án kiến trúc làm cơ sở thực hiện thẩm định giá đất, xác định giá đất.
Cấp giấy phép xây dựng, quy hoạch.
Hành vi của 13 bị cáo này đã gây thất thoát tài sản của nhà nước tại thời điểm tháng 2 năm 2016 là hơn 62,6 tỷ đồng.
tại thời điểm tháng mười năm hai nghìn hai mươi là hơn ba trăm hai mươi bốn năm tỷ đồng